Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai 22 tháng 5 năm 1946, 22 tháng 5 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thư gửi đồng bào chiến sĩ cả nước.
Biểu dương các cơ quan, tổ chức cá nhân đã tích cực chủ động thực hiện hiệu quả công tác phòng ngừa.
Ứng phó kịp thời, khắc phục hậu quả thiên tai, đề nghị tiếp tục chung sức đồng lòng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình an của nhân dân, hướng đến một xã hội an toàn trước thiên tai.
Và sự phát triển bền vững của đất nước.
Và sau đây, truyền hình Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu bức thư của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trong thư gửi đồng bào chiến sĩ cả nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Năm 2019 và những tháng đầu năm 2020, thiên tai diễn biến phức tạp, cực đoan.
Bất thường trên nhiều vùng miền cả nước, đặc biệt là hạn hán, xâm nhập mặn khốc liệt.
Kéo dài tại đồng bằng sông Kiểu Long và miền Trung, Tây Nguyên, bão lũ, rông lốc, mưa đá.
Tại nhiều tỉnh miền núi phía Bắc.
Song nhờ có sự đoàn kết thống nhất của cả hệ thống chính trị, sự chỉ đạo điều hành của nhà nước.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Tham gia tích cực của các cơ quan chức năng, lực lượng vũ trang và nhân dân cả nước.
Chúng ta đã chủ động dự báo, cảnh báo sớm, tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp phòng chống thiên tai.
Ứng phó kịp thời với biến đổi khí hậu, giảm thiểu tối đa thiệt hại về người.
Tài sản để phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống phòng chống thiên tai.
Theo mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhiệt liệt biểu dương các cơ quan.
Tổ chức cá nhân đã tích cực chủ động thực hiện hiệu quả công tác phòng ngừa.
Ứng phó kịp thời, khắc phục hậu quả thiên tai năm hai nghìn hai mươi.
Theo dự báo trong thời gian tới, trước tác động của biến đổi khí hậu.
Thiên tai tiếp tục diễn biến phức tạp, bất thường, khó lường.
Ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của nhân dân và phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là hậu quả nặng nề của đại dịch COVID-19 gây ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan chức năng.
Về phòng chống thiên tai các cấp, các bộ ngành đoàn thể, lực lượng vũ trang.
Và nhân dân cả nước tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, phát huy kết quả đã đạt được.
Chung sức đồng lòng triển khai thực hiện đồng bộ hiệu quả chỉ thị số 42 của Ban Bí thư.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai năm hai nghìn.
Hai mươi, góp phần bảo vệ cuộc sống bình an của nhân dân, hướng đến một xã hội an toàn.
Trước thiên tai và sự phát triển bền vững của đất nước.